Lực lượng chức năng phối hợp vừa tổ chức thu gom vật liệu nổ.
Gồm nhiều đầu đạn pháo số lượng lớn còn tồn đọng trong khu dân cư.
Vào ngày 3 tháng 4, trong khi đang đào móng nhà, một người dân chú phường Hòa Thọ Tây.
Quận Cẩm Lệ đã phát hiện hai quả đạn pháo, đã trình báo lực lượng chức năng.
Công an quận Cẩm Lệ phối hợp với Ban Công binh, Bộ Chỉ huy quân sự thành phố.
Đến hiện trường khảo sát phong tỏa kiểm tra, phát hiện thêm 11 đầu đạn loại 105 mm của Mỹ.
bốn mươi đạn nhọn các loại
Người dân địa phương cho biết vị trí tìm được các đầu đạn này trong chiến tranh.
Là hầm đạn trận địa pháo của Mỹ nên thời gian qua bị trôn lấp và không có ai để ý.
Hiện công tác ra tìm và thống kê đã được đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an quận Cẩm Lệ phối hợp với các lực lượng tích cực triển khai.
Lập biên bản thu gom, giám sát công tác bảo vệ an toàn tại khu vực.
Quản lý các vật liệu nổ theo đúng quy định của pháp luật.